Nghi hung thủ ẩn dưới mương nước để trốn, lực lượng công an đã dùng máy xúc để truy tìm.
Khi máy xúc của lực lượng công an giả tới, đối tượng sợ nên vùng dậy bỏ chạy thì bị bắt.
Tại sao nghi phạm này lại ra tay manh động như vậy và nhằm mục đích gì?
Sau nhiều giờ truy xét, lực lượng công an đã bắt được nghi phạm đã sát hại nữ nhân viên quán cà phê.
Tại huyện Hóc Môn, tp hcm về quy án.
Tại buổi họp báo, các chiến sĩ đã tiết lộ nhiều thông tin quan trọng về việc truy tìm hung thủ.
Trung tá Nguyễn Thành Hưng, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm chia sẻ.
Lực lượng công an đã được quần chúng nhân dân hỗ trợ 5 máy xúc để mở đường.
Có lực lượng trinh sát và quần chúng nhân dân đi theo máy xúc tạo thành 5 mũi bao vây vào trong rừng.
Đối tượng Tâm lẩn trốn dưới mương nước, lấp cỏ lên người, cho chìm xuống nước.
Và đưa cỏ lên ngụy trang trên khuôn mặt.
Khi lực lượng cơ động hình sự đổ bộ vào thì thấy máy xúc nghiến và sợ vào người nên dậy bỏ chạy.
Anh em trinh sát truy đuổi và bắt giữ luôn.
Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm 1997, thường trú tại ấp Bến Đỏ 1, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó đã có ý định giết người cướp tài sản tại một tiệm hớt tóc trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Tuy nhiên, nghi phạm quan sát thấy không có nhiều tài sản nên chỉ.
Sau đó, đến ngày 6 tháng 1, nghi phạm đến xã Xuân Thới Sơn gây ra vụ án và sát hại nạn nhân để cướp tài sản.
Đối tượng Tâm đang bị công an tỉnh Long An truy tìm về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản trước khi gây án.
Tâm gây án một mình, động cơ gây án của hung thủ là giết người để cướp tài sản chứ không có động cơ nào khác.
Sau khi tiếp nhận thông tin, các lực lượng đã đến hiện trường khám nghiệm.
Phát hiện nạn nhân tử vong với khoảng 40 nhát thương chí.
Trên cơ thể. Đến 22 h ngày 6 tháng 1, xác định Tâm đã chạy xuống tới ấp 7 xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Bỏ xe lại và trốn vào rừng tràm.
Lực lượng chức năng bắt đầu khoanh vùng Tâm ở trong vùng rừng.
Rộng khoảng 50 hectare, khu vực này có địa hình khó khăn, nhiều rắn rết, sình lầy và muỗi.
Ngay trong đêm 6 tháng 1, công an đã sử dụng 7 chó nghiệp vụ để đi vào rừng truy bắt Tâm.
Tuy nhiên, do đêm tối, rừng rộng nên gặp nhiều khó khăn.
Rút ra lại bìa rừng.
Ngay sau đó, các lực lượng huy động hơn 1.000 chiến sĩ công an lập 40 chốt chặn.
Bao vây xung quanh vùng rừng 50 hectare.
Lực lượng công an sau đó dùng 5 xe xúc chia làm 5 mũi tiến công vào sâu trong rừng.
Lúc này Tâm phát hiện xe xúc đến.
Sợ xe xúc cán trúng mình nên bung chạy ra ngoài thì bị công an bắt giữ.
Quá trình ẩn nấp, Tâm nằm nép người dưới lớp bùn để không bị muỗi chích.
Sau đó kéo cỏ khô che mặt để tránh lực lượng chức năng phát hiện.
Các chiến sĩ phải đánh dấu, ra soát từng dấu vết cụ thể để xác định nghi phạm còn ở trong rừng hay không.
Qua phân tích và đánh giá, lực lượng xác định nghi phạm vẫn đang lẩn trốn trong cánh rừng nên tiếp tục bao vây.
Ngoài các dấu chân nghi phạm để lại.
Một manh mối đặc biệt để lực lượng chức năng xác định chắc chắn hắn còn lẩn trốn trong rừng là quả dừa đã bị vỡ.
Nghi phạm dùng tay đập quả dừa ra để lấy nước uống vì không có dao để chặt.
Bởi vậy chúng tôi có niềm tin vững chắc là Tâm.
Đang ở trong khu rừng này nên phải nhanh chóng tấn công và truy lùng.
Trung tá Đới Ngọc Thắng, Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh nhớ lại.
Tuy nhiên, do rừng rậm rạp, sức người không hiệu quả.
Đơn vị đã huy động 5 xe múc bánh xích để tạo lối đi cho trinh sát ra soát khu vực.
Tới sáng ngày 9 tháng 1, trên trời có flycam, bên dưới có người dân và lực lượng chức năng bao vây.
Xe cơ giới và trinh sát đi vào thì lúc này Tâm đang ẩn nấp dưới nước bùng chạy.
Thì bị bắt giữ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 9 giờ truy xét.
Ban chuyên án đã xác định được nghi phạm gây án được xác định là Nguyễn Thanh Tâm.
Sinh năm 1997, thường trú tại ấp Bến Đỏ 1, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Tuy nhiên, Nguyễn Thanh Tâm đã di chuyển qua nhiều nơi thuộc địa phận tp Hcm.
Và lẩn trốn vào rừng keo thuộc ấp 7 xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Quá trình truy bắt đối tượng, lực lượng.
Công an gặp rất nhiều khó khăn do đặc điểm địa hình nơi nghi phạm lẩn trốn rất rộng.
Khoảng 50 hectare, giáp danh sông.
Tuy nhiên, tất cả cán bộ, chiến sĩ tham gia truy bắt đã kiên trì, tỉ mỉ giả soát.
Tìm kiếm từng mét vuông, quyết không để nghi phạm trốn thoát.
Khoảng 10 giờ 40 phút ngày 9 tháng 1.
Nghi phạm Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm một nghìn chín trăm.
trú tại huyện Củ Chi, tp hcm, đang ẩn nấp dưới mương nước.
Thì bất ngờ vùng lên, người ướt sũng.
Dùng chút sức lực yếu ớt chạy khỏi sự truy bắt của lực lượng cảnh sát.
Phát hiện nghi phạm, trinh sát hình sự nhanh chóng lao đến quật ngã Tâm.
Tra tay vào còng số 8.
Đáng chú ý, vị trí nghi phạm trốn 3 ngày qua.
Chỉ cách chốt kiểm tra của cảnh sát cơ động 5 bước chân.
Bằng cách đội lên đầu một đống cỏ khô, ẩn mình dưới mương nước.
Nguyễn Thanh Tâm đã qua mặt cả chó nghiệp vụ lẫn flycam và cảnh sát hơn 3 ngày.
Theo người dân địa phương, mương nước mà nghi phạm lẩn trốn.
Nằm đối diện với một cây si tỏa bóng mát.
Buổi tối, các chiến sĩ gom củi khô đốt sát mương nước để chống muỗi.
Khi phát hiện nghi phạm dưới mương nước, cảnh sát và người dân đều không khỏi bất ngờ.
Nhờ sự phối hợp và nỗ lực của hơn 1.000 cảnh sát.
Thuộc công an tỉnh Long An và công an tp Hồ Chí Minh.
Nghi phạm sát hại nữ nhân viên quán cà phê ở huyện Hóc Môn.
Đã bị bắt giữ thành công sau 3 ngày gây án.
Và bỏ trốn trong khu rừng rậm huyện Lương Hòa, tỉnh Long An.
Sau khi bị bắt giữ, nghi phạm Nguyễn Thanh Tâm.
Trú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được đưa về tp hcm để lấy lời khai.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Quá trình truy bắt, lực lượng cảnh sát gồm hàng trăm chiến sĩ.
Đã phải chia thành 40 chốt luân phiên canh gác tại bìa rừng tràm.
Ngoài ra, cảnh sát đã thả 7 chó nghiệp vụ.
Flycam bay tầm thấp lùng sục khắp các vườn trái cây, chanh dừa.
Bụi rậm, mương nước, kênh rạch địa phương.
Quyết không để nghi phạm trốn thoát.
Do địa hình rừng rậm rạp, cây cối mọc cao quá đầu người.
Khu rừng lại giáp với một nhánh sông mương nước chằng chịt.
Nên việc vây bắt hung thủ gặp không ít khó khăn.
Có lúc quá trình truy bắt nghi phạm tưởng chừng rơi vào bế tắc.
Đối phó với địa hình không thuận lợi.
Lực lượng chức năng huyện Bến Lức đã huy động 4 xe cuốc đến khu rừng tràm.
Và tạo nhiều đường luồng dẫn vào sâu bên trong.
Xe cuốc cũng phá những lùm cây rậm rạp ở dọc đường mòn, ngăn.
Vườn chanh và khu rừng, giúp cảnh sát dễ kiểm soát khu vực.
Đến sáng ngày 9 tháng 1, khi lực lượng chức năng cho xe cuốc.
Đến quật ngã lùm cây tại mương nước.
Nguyễn Thanh Tâm sợ bị phương tiện này va trúng.
Nên vùng dậy tháo chạy thì bị cảnh sát bắt gọn.
Lúc bị tra tay vào còng số 8, Tâm như ngã quỵ vì đói và kiệt sức.
Nghi phạm bật lên những tiếng khóc khi bị cảnh sát kéo áo trùm đầu dẫn đi.
Với tinh thần quyết liệt tấn công tội phạm.
Sự phối hợp nhịp nhàng đồng bộ giữa các lực lượng.
Cùng sự chỉ đạo nghiệp vụ của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Sự phối hợp, hỗ trợ, giúp đỡ của Công an tỉnh Long An và cấp ủy.
Chính quyền, người dân xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Ban chuyên án đã huy động 1.000 cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ.
Các phương tiện thiết bị nghiệp vụ hiện đại, động vật nghiệp vụ.
Sau 72 giờ truy bắt, ban chuyên án đã bắt giữ được nghi phạm Nguyễn Thanh Tâm.
Và thu giữ toàn bộ vật chứng liên quan đến vụ án.
Công an tp Hồ Chí Minh đã di lý Tâm về cơ quan cảnh sát điều tra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm để tiếp tục điều tra và làm rõ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Tâm khai nhận trong 3 ngày trốn trên cánh đồng ở Long An.
Tâm chỉ luẩn quẩn quanh khu vực đồng trồng cây cối um tùm của người dân.
Tâm khai ăn nổi, trái dại và uống nước kênh để cầm chừng lẩn trốn.
Theo đó, sau khi ra tay sát hại nạn nhân, Nguyễn Thanh Tâm.
Cướp xe máy hiệu SH và cướp 2 triệu đồng của nạn nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thu giữ được xe.
Và toàn bộ tăng vật và vật chứng của vụ án.
Sau khi bắt giữ được nghi phạm, vào chiều ngày 9 tháng 1.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã tiến hành họp báo thông tin vụ bắt Nguyễn Thanh Tâm.
Sinh năm 1997, ngụ tại huyện Củ Chi, là nghi phạm sát hại nữ nhân viên quán cà phê.
Công an đã tống đạt quyết định bắt khẩn cấp Tâm.
Về hành vi giết người và cướp tài sản.
Trước đó, trưa ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Một người dân sống trên quốc lộ 22 nghe tiếng la hét cầu cứu của một phụ nữ.
Phát ra từ một quán cà phê ven đường.
Lúc này một thanh niên mặc áo thun, quần ngắn, người dính máu điều khiển xe tay ga sh một.
với tốc độ cao từ trong quán chạy ra đường hướng về Long An.
Người dân vào kiểm tra thì phát hiện nạn nhân có nhiều vết thương trên người gây mất máu.
Nên đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhưng đã không qua khỏi.
Ngay lập tức, phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm cùng công an huyện Hóc Môn.
Phối hợp với công an tỉnh Long An truy xét nghi can gây ra vụ giết người cướp tài sản.
Tại quán cà phê trên quốc lộ 22, xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Lực lượng công an đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm pháp y.
Cơ quan công an lấy lời khai của những người liên quan và trích xuất camera để điều tra.
Nhiều người dân cho hay nữ nạn nhân đến thuê kiosk mở quán cà phê đã khoảng hơn một năm nay.
Trong quán chỉ có một mình chị. Chiếc xe tay ga Honda SH1 màu đỏ mang biển kiểm soát tp Hcm.
Rồi tẩu thoát về hướng huyện Đức Hòa, tỉnh Long An mà nghi can điều khiển bỏ chạy là xe của nạn nhân.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, các đơn vị nghiệp vụ đã trích xuất camera dọc tuyến đường.
Nghi can tẩu thoát và phát hiện nghi can xuất hiện ở Đức Hòa, Long An nên phối hợp với công an Long An.
Tổ chức truy xét và vây bắt.
Nói về hành vi phạm tội của nghi phạm giết người.
Luật sư Nguyễn Hồng Thái, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn quốc tế Hồng Thái và đồng nghiệp.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội chia sẻ, hình ảnh trích xuất từ camera cho thấy nghi phạm điều khiển chiếc xe SH của nạn nhân.
Từ đó có thể xác định nghi phạm sát hại rồi cướp tài sản của nạn nhân.
Hành vi này liền một lúc xâm phạm đến hai khách thể mà pháp luật hình sự bảo vệ là tính mạng con người và quyền sở hữu tài sản.
Luật sư cho hay. Bởi vậy, luật sư nhận định có thể cơ quan cảnh sát điều tra.
Sẽ khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý nghi phạm về hai tội danh là tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Với mức hình phạt là phạt tù từ 12 đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Và tội cướp tài sản theo quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Với mức hình phạt cao nhất có thể lên tới 20 năm tù hoặc tù chung thân.
Trường hợp bị kết tội về cả hai tội danh, có thể nghi phạm sẽ phải chịu mức hình phạt chung.
Cao nhất là tử hình. Việc quyết định hình phạt cụ thể sẽ căn cứ vào quy định của Bộ luật Hình sự.
Trên cơ sở đánh giá tính chất, mức độ của hành vi phạm tội, nhân thân người phạm tội.
Và các tình tiết tăng nặng, tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Hiện công an tp hcm đang mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.